Nhân kỷ niệm 18 năm ngày mất của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, tại Huế, quê hương của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, đã diễn ra nhiều hoạt động tưởng nhớ đến người nhạc sĩ tài hoa này. Nhạc sĩ Trịnh Công Sơn sinh ngày 28 tháng 2 năm 1900.
nhạc sĩ trịnh công sơn sinh ngày hai mươi tám tháng hai năm một nghìn chín trăm ba mươi chín mất ngày một tháng bốn năm hai nghìn một quê ở huyện hương trà tỉnh thừa thiên huế
Ông được coi là một trong những nhạc sĩ lớn nhất của tân nhạc Việt Nam với hơn 600 ca khúc và nhiều tác phẩm nổi tiếng.
Ngay từ hôm qua 31 tháng 3, nhiều hàng quán, địa điểm công cộng bên dòng sông Hương, thành phố Huế, biểu diễn nhạc Trịnh Công Sơn đã thu hút đông đảo người yêu nhạc Trịnh đến thưởng thức.
Để tưởng niệm 18 năm ngày mất của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, 17 họa sĩ đến từ ba miền Tổ quốc đã hội tụ về tại Gác Trịnh, căn nhà của cố nhạc sĩ năm xưa, để mở cuộc triển lãm tranh với chủ đề Để gió cuốn đi.
Tất cả những bức tranh được treo tại triển lãm trong đợt này đều mang những hình ảnh, màu sắc ẩn chứa trong ca từ bài hát của nhạc sĩ thiên tài họ Trịnh.